Kết quả điều tra xác định Luyện tổ chức lập ra công ty Alibaba và 22 pháp nhân khác.
Vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Tự phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho 3.924 bị hại, qua đó chiếm đoạt số tiền hơn 2.373 tỷ đồng.
Theo kết luận điều tra, vụ án này có cách lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức huy động vốn.
Theo phương thức đa cấp, sử dụng đất nền trong dự án ma làm mồi nhử.
Sau khi giết một phụ nữ đơn thân ở Bình Thuận, cướp đi một số lượng vàng lớn, Lê Thị Tranh vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và chuẩn bị sát hại tiếp một lễ tân khách sạn để cướp tài sản thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Lê Thị Tranh.
Tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, Tranh được người tình đưa về thị trấn Phan Rí Cửa chơi.
Tại đây, bị can thấy cháu của người tình.
Là bà Nguyễn Thị Lan, 50 tuổi, sống đơn thân, đeo nhiều trang sức nên nảy sinh lòng tham.
Ra tay sát hại để cướp tài sản.
Sau đó Tranh vào thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn.
Đến 23 h ngày 12 tháng 12, các trinh sát đã bắt được Lê Thị Tranh khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại một khách sạn ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm bị lực lượng công an bắt giữ, trong túi xách của Tranh có một con dao.
Tranh khai nhận con dao là chuẩn bị để giết lễ tân, chiếm đoạt tiền của khách sạn.
Rất may là khi đối tượng chưa kịp thực hiện hành vi của mình thì đã bị phát hiện và bắt giữ.
Nghe nói bạn của mình bị người khác hành hung sau khi va chạm giao thông.
Ngô Minh Chiến trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ đã cùng với ba đối tượng khác.
Mang theo dao tìm gặp người đánh bạn mình để trả thù.
Các đối tượng đã cố tình tạo ra một vụ va chạm giao thông với nạn nhân.
Sau đó lấy cớ chém nạn nhân.
Tuy nhiên, thủ đoạn của các đối tượng đã nhanh chóng bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào sáng ngày 29 tháng 11, tại đường liên thôn thuộc khu 3 xã Thanh Minh, thị xã Phú Thọ.
Một nam thanh niên ở Hà Nội đang điều khiển xe ô tô thì bị hai nam thanh niên đi xe máy đâm từ phía sau.
Khi nam thanh niên xuống xe để kiểm tra thì có hai thanh niên đeo khẩu trang.
Đội mũ trùm kín đầu, lao đến dùng dao phay chém vào đùi.
Khiến cho nam thanh niên gục tại chỗ, tỷ lệ thương tích 60%.
Vào cuộc điều tra đến ngày 13 tháng 12, tổ công tác đã bắt giữ Chiến cùng với đồng bọn.
Khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Dương. Công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Ngô Minh Chiến, Lê Đức Thành và Hà Đức Dũng đều trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cố ý gây thương tích.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới.
Covid-19 là ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Bệnh nhân số 1411 là nữ, 40 tuổi, quốc tịch Thổ Nhĩ Kỳ.
Từ Thổ Nhĩ Kỳ nhập cảnh vào sân bay Nội Bài.
Vào ngày 17 tháng 12 trên chuyến bay TK 6570, được cách ly tại Hà Nội ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy là tính đến chiều nay thì Việt Nam ghi nhận tổng cộng 1.411 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 693 ca lây nhiễm trong nước và từ ngày 25 tháng 7 đến nay thì đã có 553 ca mắc mới.
Có 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh gồm các bệnh nhân số 1351, số 1361 và số 1364.
Việt Nam đã chữa khỏi cho 1.269 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin nhanh của chúng tôi.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.